Phát hiện 28 khách đang sử dụng ma túy trái phép. Loại ma túy được các đối tượng sử dụng là ketamin và MDMA. Tất cả các đối tượng đều từ 18 tuổi đến 28 tuổi, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị. Cái số mà đối tượng thanh thiếu niên nghiện ma túy, nghi nghiện ma túy, sử dụng ma túy thì độ tuổi từ 18 đến 30 tuổi có trên 1.700 trường hợp. Và trong quá trình kiểm tra của đội kiểm tra liên ngành 178 của tỉnh thì chúng tôi cũng phát hiện ra rất nhiều thanh thiếu niên sử dụng cái dịch vụ cơ sở nhà nghỉ, karaoke để tổ chức bay lắc, sử dụng ma túy ở tại các cơ sở kinh doanh này. Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã phát hiện, bắt xử lý hình sự gần 30 vụ với hơn 350 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại các quán bar, khách sạn, nhà nghỉ, karaoke.
Tang vật thu giữ gồm các loại ma túy dạng đá, ma túy tổng hợp dạng viên và ma túy dạng khay.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ cam kết không chứa chấp các loại tội phạm này.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ trực tiếp tham mưu cho các cấp chính quyền làm tốt công tác phòng ngừa.
Thông tin tuyên truyền rộng rãi để mọi người dân, mọi tầng lớp, thanh thiếu niên thấy được tác hại của ma túy, không vi phạm về cái loại tội phạm này.
Và tập trung đánh mạnh, đánh trúng vào các đường dây buôn bán ma túy, cung cấp ma túy cho các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Đồng thời, chúng tôi cũng mong muốn rằng các gia đình hãy quản lý tốt con em của mình, không sa vào ma túy, đặc biệt là trong các buổi liên hoan sinh nhật.
Tốn kém tiền bạc, tổn hại sức khỏe, vướng vào vòng lao lý và rất nhiều hệ lụy khác có thể xảy ra nếu sa chân vào ma túy.
Những hậu quả, hệ lụy khi sử dụng ma túy đã được tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người, nhất là giới trẻ, chỉ vì phút chốc nông nổi, bốc đồng, nghe lời lôi kéo, kích động, dụ dỗ của bạn bè đến với ma túy.
Rồi tiếp tục trượt dài, tự đưa mình xa vào vũng lầy, khó thoát ra được.
Chính vì vậy, để không rơi vào cạm bẫy ma túy này, mọi người, nhất là giới trẻ, cần đề cao cảnh giác, nâng cao hiểu biết về pháp luật.
Tác hại ma túy và làm chủ chính mình, tránh xa cạm bẫy và cám dỗ của ma túy.
Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quốc Lộc, 21 tuổi.
Trú tại khóm 2 thị trấn Sa Rầy, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, 7 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h 30 phút ngày 19 tháng 8 năm 2019, sau khi nhậu cùng một số người bạn, Nguyễn Quý Lộc.
Nguyễn Quốc Lộc nảy sinh ý định cướp tài sản lấy tiền tiêu xài, đi đến khu vực ấp Phú Hiệp, thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân.
Thấy nhà ông Lê Văn Xéc, 69 tuổi, trú tại địa phương, có tài sản nên Lộc đã dùng dao mang theo sẵn trong người.
Xông vào nhà đe dọa ông Siếc lấy đi một điện thoại di động và một xe máy.
Trong lúc giằng co thì ông Xác truy hô nên được người dân xung quanh đến trợ giúp.
Lúc này Lộc còn dùng dao đuổi chém một số người nhưng không thành.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Phú Tân nhanh chóng có mặt tại hiện trường và bắt giữ Lộc cùng tăng vật.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Lộc đã ăn năn hối lỗi và thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản, thủ đoạn gây án rất táo tợn.
Thậm chí còn hoạt động giữa thanh thiên bạch nhật.
Qua công tác đấu tranh triệt xóa cho thấy phần lớn đối tượng trộm cắp này là những đối tượng nghiện, mục đích là để kiếm tiền mua ma túy về sử dụng.
Hai đối tượng bị công an thành phố Quảng Ngãi bắt về hành vi trộm cắp tài sản là Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1985, trú tại xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn.
Và Phan Minh Công, sinh năm 1985, trú tại xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Gần đây, hai đối tượng này đã câu kết với một số đồng bọn tiêu thụ.
Thực hiện 8 vụ trộm xe máy trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, trong đó có nhiều xe có giá trị hơn 50 triệu đồng. Ban ngày đi, mục đích là tôi anh Hải đi lấy xe để bán và lấy tiền để sử dụng ma túy.
Còn đây là cơ sở chứa vật liệu xây dựng của công ty thương mại và đầu tư 179 đóng tại thôn Đồng Dinh, thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành.
Lợi dụng chủ cơ sở đi ăn cơm trưa chỉ vài phút, kẻ gian đã đột nhập vào trộm cắp một máy hàn trị giá trên 3 triệu đồng.
Cùng một số tài sản khác.
Trước tình hình đó, Công an huyện Nghĩa Hành đã tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Bắt ba đối tượng chính.
Gồm Lê Xuân Hùng, trú tại tổ 8 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Võ Thành Đông và Võ Thành Đức cùng chú đường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Trong khoảng thời gian 2 tháng gần đây, nhóm đối tượng này đã thực hiện trên 20 vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Mộ Đức, Đức Phổ và Nghĩa Hành.
Mục đích nhóm trộm là để kiếm tiền mua ma túy về sử dụng. Tôi đứng xe lại Đức kêu đứng xe lại Đức.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Công an thành phố Quảng Ngãi, Công an huyện Nghĩa Hành và một số địa phương khác đã triệt phá trên hàng chục ổ nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Nguyên nhân chính của các đối tượng trộm cắp này là để có tiền mua ma túy về sử dụng.
Trước tình trạng trên, đề nghị nhân dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.
Lại vừa xảy ra một vụ xe ô tô đưa đón làm rơi học sinh xuống đường khi đang tham gia giao thông.
Vụ việc xảy ra tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 11, một xe ô tô loại 16 chỗ chở học sinh lưu thông trên quốc lộ 1A.
Khi đi qua địa bàn xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom thì bất ngờ hai học sinh trên xe rơi xuống đường.
Trong đó một em có dấu hiệu bị thương.
Qua tìm hiểu, hai em từ trên xe rơi xuống đường là học sinh của trường tiểu học Diên Hồng, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11 tại thành phố Biên Hòa, xe ô tô 16 chỗ chở học sinh trường tiểu học Phan Bội Châu, phường Long Bình.
Đã bị bật tung cửa khi lưu thông khiến ba học sinh rơi xuống đường.
Sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tăng cường kiểm tra xử lý các phương tiện vận chuyển đưa đón học sinh trên địa bàn.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào tối qua trên quốc lộ 27C, địa phận xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, làm một người chết và hai người bị thương.
Tại hiện trường, xe tải do tài xế Lê Văn Đại quê tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa điều khiển đang trên đường chở cà phê từ Lâm Đồng đi Khánh Hòa.
Trên xe còn có hai phụ xe là Bùi Văn Hùng và Trần Văn Phụng cùng quê tỉnh Thanh Hóa.
Khi vào cua đoạn dốc xuống thuộc xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương thì mất lái, lao xuống vực bên đường.
Ngay sau khi phát hiện vụ tai nạn, người dân đã kịp thời giải cứu lái xe Lê Văn Đại.
Lực lượng cứu hộ của công an tỉnh Lâm Đồng đã huy động 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và đã giải cứu hai phụ xe.
Các nạn nhân được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu.
Nhưng do bị thương nặng, anh Bùi Văn Hùng đã tử vong, các anh Đại và Phụng bị đa chấn thương.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Vĩnh Sương, huyện Tân Châu, tỉnh An Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vốn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Lâm Hoàng Long sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.